Chỉ trong vòng hơn 2 tháng qua, giá lợn liên tục sụt giảm mạnh đã gây nhiều khó khăn cho người chăn nuôi.
Nhất là các hộ chăn nuôi có quy mô lớn, càng nuôi thì càng lỗ.
Nhiều người bắt đầu nghĩ đến chuyện giảm đàn, ngưng tái đàn.
Không những vậy, các thương lái còn ép giá khiến các hộ chăn nuôi đã khó khăn nay lại càng khó khăn thêm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Bình Phú, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Có trên 20 năm chăn nuôi lợn sinh sản và hiện đang là thành viên thuộc tổ hợp tác chăn nuôi lợn.
Của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Bình Phú, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam hỗ trợ nguồn vốn ngay khi bắt đầu tham gia vào tổ hợp tác.
Song chị Nguyễn Thị Thu, ngụ ấp Bình Thạnh vẫn đang gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi lợn hơi rớt giá thê thảm, kéo theo giá lợn con cũng giảm theo.
Hiện chỉ còn 300.000 đồng một lợn con, dù vậy thương lái vẫn không mua.
Còn neo gán để cầm cự để mình còn nuôi tiếp, nhưng mà bây giờ vậy là cầm cự, sợ cầm cự không nổi.
Quá trời nó quá rẻ, rồi giờ heo con thì mình bán không được, mà đằng này rẻ mà nó lại không mua.
Thành ra giờ vừa lỗ heo nái ăn rồi vừa lại tới lỗ heo con nữa.
Chưa năm nào anh Nguyễn Thành Cẩn, ấp Bình Hưng lại phải buồn rầu vì giá lợn xuống thấp.
Dẫn đến việc chăn nuôi thua lỗ nặng như năm nay.
Hiện anh Cẩn nuôi 22 con lợn thịt, do giá lợn thấp quá nên anh phải cắt.
Thức ăn cho lợn và nếu tình trạng giá lợn không tăng lại.
Anh Cẩn đành phải bỏ chuồng vì hết vốn để tái đàn.
Heo này giờ còn nhỏ thì giá nó cứ mình nuôi thì mình chờ giá lên, giờ mình phải giảm cái lượng thức ăn lại, mình cho ăn ít thức ăn, mình cho kéo dài thời gian heo ra là mình chờ giá coi nó có lên không. Tôi chăn nuôi này là thời gian cũng cỡ 10 năm nay rồi, nó thấp từ trước đến nay là quá thấp luôn, không có năm nào thấp bằng năm nay. Mấy lứa này nếu mà nó không lên nữa thì chắc cũng bỏ trường tống luôn chứ nuôi riết rồi mất vốn rồi, đâu vốn là nuôi nổi. Với giá lợn thấp như hiện nay, người chăn nuôi sẽ thua lỗ từ 700.000 đến 1 triệu đồng một con.
Giá thấp, người nuôi đành neo đàn lợn lại.
Giá chi phí thức ăn gia tăng, lợn quá lứa không xuất chuồng, nuôi lâu sẽ dễ bị mỡ, thương lái chê không mua.
Để giúp người chăn nuôi lợn tháo gỡ khó khăn hiện nay, chính phủ các bộ ngành đã vào cuộc.
Nỗ lực đề ra nhiều giải pháp tối ưu và kêu gọi các doanh nghiệp giảm giá thức ăn chăn nuôi.
Tăng cường thu mua chế biến, ký kết các hợp đồng tiêu thụ lợn thịt với các trang trại chăn nuôi.
Để tạo nguồn cung ổn định phục vụ công tác bình ổn và bảo đảm thu mua lợn thịt của người chăn nuôi với giá cả hợp lý.